Trước đó, hãng sản xuất máy bay Boeing của Mỹ cũng đã thông báo ngừng hỗ trợ cho các hãng hàng không Nga.
Cũng như hoạt động của Boeing tại Moscow trong bối cảnh căng thẳng Nga-Ukraine gia tăng.
Trong thông báo ngày 2 tháng 3, Ngân hàng Trung ương Nga cho phép các công ty tự do quyết định vấn đề.
Trả tổ chức chứng khoán cho người Nga nhưng phải thực hiện việc trả cổ tức cho người nước ngoài.
Ngoài ra, để ngăn chặn việc bán tháo chứng khoán Nga, việc rút tiền khỏi thị trường tài chính Nga.
Và sự duy trì ổn định tài chính, Ngân hàng Trung ương Nga đã quyết định tạm thời cấm các nhà môi giới.
Thực hiện lệnh bán chứng khoán của các khách hàng nước ngoài.
Bộ Tài chính Nga cho biết ủng hộ cấm bán ra hoặc đánh thuế giá trị gia tăng với hoạt động mua vàng của các cá nhân.